Bộ Quốc phòng Nga vừa ra tuyên bố sẽ áp dụng lệnh ngừng bắn và mở cửa các hành lang nhân đạo.
Cho phép sơ tán người dân khỏi năm thành phố của Ukraine trong ngày hôm nay.
Lệnh ngừng bắn sẽ có hiệu lực kể từ 10 giờ ngày 11 tháng 3 theo giờ Nga, tức 14 giờ theo giờ Việt Nam.
Nga sẽ áp dụng một cơ chế im lặng ngừng bắn và sẵn sàng cung cấp các hành lang nhân đạo.
Tại năm thành phố gồm Kiev, Sumy, Kharkov, Mariupol và Chernihiv.
Theo Bộ Quốc phòng của Nga, các hành lang nhân đạo cho người dân Ukraine sơ tán sẽ được mở hàng ngày vào lúc 10 giờ.
Và không cần thỏa thuận nào.
Tuy nhiên, giới chức Ukraine sẽ phải cung cấp danh sách người và số đăng ký phương tiện trước khi các hành lang này được mở.